Như thế nào để có thể tăng cường hệ miễn dịch ạ? À, vâng, để mà có thể tăng cường hệ miễn dịch thì.

Một số loại vi khuẩn virus thì chúng ta đã điều chế được vaccine.
Chúng ta sẽ đưa một cái gọi là cái kháng nguyên chiết từ cái con vi khuẩn virus nó vào.
Nhưng mà nó ở cái mức là không gây độc, tức là không gây cho chúng ta bị bệnh.
Nhưng để cho cơ thể chúng ta tập dượt chiến đấu với lại cái con virus vi khuẩn ấy.
Và chúng ta sẽ sinh ra các kháng thể.
Cái thứ hai nữa là chúng ta có thể đưa vào những cái chất chống oxy hóa.
Ví dụ như là vitamin E, vitamin C, rồi kẽm, là những cái chất mà rồi những cái flavonoid.
Là những cái mà có khả năng giúp cho cơ thể chúng ta có thể bớt đi những cái gốc tự do.
Những cái trung hòa.
Những cái chất oxy hóa trong cơ thể thì sẽ giúp cho chúng ta, tế bào chúng ta không bị tổn thương.
Tế bào không bị tổn thương, tế bào vẹn nguyên có nghĩa là cơ thể chúng ta không bị bệnh.
Thế và một cái vấn đề nữa mà tôi thấy hiện nay thì cũng đang được đưa ra.
Và cũng rất là nhiều người quan tâm, đó là sử dụng các cái tế bào gốc.
Để làm sao mà đưa đến cho cơ thể chúng ta có thể là huy động cái nguồn nguồn tế bào gốc.
Và đặc biệt là các tế bào gốc có thể sinh ra từ tủy xương để mà có thể biệt hóa.
Để trở thành những cái chiến sĩ trong.
Để chiến đấu đối với các cái tác nhân gây bệnh bên ngoài.
Thì nó cũng giúp làm cho cái việc mà tăng sức đề kháng rất là nhiều.
Dạ vâng ạ. Vậy thì không biết là cái việc sử dụng tế bào gốc này hiện nay nó có phức tạp không?
Chúng ta có thể bổ sung như thế nào?
Tại vì thực ra là chắc là quý vị khán giả khi mà nghe đến cái này thì cũng có một số người biết.
Một số người nghe thì cũng thấy là nó còn lạ lẫm.
Thì giáo sư, Phó giáo sư tiến sĩ Lê Bạch Mai có thể chia sẻ nhiều hơn về cái phương pháp này ạ.
Vâng ạ, cái tế bào gốc thì tôi thấy trong y học cũng đã được sử dụng khá là nhiều.
Trong khá là nhiều bệnh như là trong bệnh cơ xương khớp này, bệnh tim mạch này.
Rồi ngay cả tế bào gốc mỡ thì cũng để trong điều trị thừa cân béo phì.
Thì chúng ta cũng đã có khá là nhiều rồi.
Thì cái việc thế thì gọi thế nào là tế bào gốc?
Thì tế bào gốc tức là một cái tế bào mà có thể sinh ra các cái tế bào khác.
Bởi vì các cái tế bào gốc đó thì nó chưa được biệt hóa về mặt chức năng.
Sau đó thì nó sinh ra cái dòng cái tế bào tiếp theo.
Tức là tôi gọi tế bào gốc là F0 đi.
Thì các cái tế bào khác, ví dụ F1, rồi từ F1 lại biệt hóa thành F2, F3.
Thì nó sẽ sinh ra các cái dòng tế bào khác nhau tùy thuộc vào nhu cầu của cơ thể.
Ví dụ chúng ta đang cần cho cái tế bào gốc của hệ cơ xương khớp.
Thì các cái tế bào cho hệ cơ xương khớp thì cái tế bào gốc ấy có thể sinh ra được theo điều kiện.
Theo nhu cầu thì trong những điều kiện nhất định thì nó sinh ra được cái tế bào để sử dụng cho hệ cơ xương khớp.
Và nếu chúng ta cần cho hệ tim mạch thì có thể sinh ra được tế bào gốc cho tim mạch.
Thế thì từ các cái tế bào gốc đấy, nói đơn giản.
Đó là tế bào mẹ để sinh ra nhiều tế bào con.
Và mỗi tế bào con lại có những cái chức năng khác nhau.
Và cái chức năng ấy thì cơ thể chúng ta tùy theo nhu cầu và cái điều kiện để tổng hợp cái tế bào gốc đó.
Để sinh ra được những cái tế bào như là cơ thể chúng ta mong muốn.
Bởi vì cái tế bào gốc khi một em bé sinh ra thì các cái số lượng tế bào gốc là 100%.
Thì đến 18 tuổi thì lượng tế bào gốc đó chỉ còn khoảng 45% thôi.
Và đến khi mà sau tuổi 30 thì cái lượng tế bào gốc đấy lại giảm đi nữa.
Và chính vì thế tuổi càng cao thì cái nguy cơ dễ mắc bệnh càng nhiều.
Bởi vì cái số lượng tế bào gốc, cái tế bào mà có thể biệt hóa để thay thế.
Các tế bào ốm, tế bào không khỏe, tế bào bất thường của những cơ quan khác nhau.
Thì sẽ không còn được nguyên vẹn nữa.
Thì chính vì vậy mà cái việc mà gìn giữ tế bào gốc bây giờ cũng rất là nhiều.
Nhiều gia đình rất là quan tâm.
Để giữ tế bào, cất giữ tế bào gốc cho con mình.
Để mà sau này có thể sử dụng nó trong những trường hợp để gọi là dự phòng rủi ro.
Thì cũng đấy cũng là một cái giải pháp chữa bệnh trong y học đang được áp dụng khá là rộng rãi.
Như vậy là cái việc sử dụng tế bào gốc không là chỉ để tăng cường cái hệ miễn dịch.
Mà còn có tác dụng là có thể chữa bệnh khi cần thiết nữa đúng không ạ?
Vâng. Tôi bổ sung một chút.
Đối với tế bào gốc thì.